Kiểm tra việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị tại tỉnh Đồng Nai.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương lưu ý.
Trong quá trình xây dựng văn kiện Đại hội Đảng, tỉnh Đồng Nai cần chú trọng vào thực tế.
Đặt ra những mục tiêu, nhiệm vụ trọng tâm có tính khả thi.
Đối với công tác nhân sự, tỉnh Đồng Nai cần thực hiện đúng các quy định, quy trình.
Quan tâm bồi dưỡng cán bộ trẻ có đức có tài.
Việc quy hoạch sử dụng cán bộ trẻ là cần thiết nhưng phải được gian luyện.
Đào tạo bài bản, được quần chúng nhân dân tín nhiệm.
Tính đến thời điểm này, các đảng bộ trực thuộc tỉnh đã xây dựng xong dự thảo văn kiện.
và phương án nhân sự đại hội.
Dự kiến trong tháng 6 này, Đồng Nai sẽ tổ chức đại hội điểm ở đảng bộ cấp huyện.